các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Vào sáng ngày 19 tháng 1, nhiều người đang có mặt tại gia đình ông Đỗ Hữu Chức, ông nội bé gái, địa chỉ xã Canh Nậu, huyện Hoài Đức để thăm hỏi, chia sẻ sau sự việc phát hiện bé bị nhập viện.
Ông Đỗ Hữu Chức, 68 tuổi, ông nội ngồi buồn tại một góc nhà suốt cả đêm sau khi trở về từ bệnh viện.
Vì từ chập tối hôm qua, ông Chức đến thăm cháu đang cấp cứu nhưng không được vào.
Người nhà bé gái cho biết, đến sáng nay chưa nhận được bất kỳ thông tin nào về tình hình sức khỏe bé.
Do dịch Covid-19 nên nhiều cơ quan đoàn thể cử cán bộ đến thăm hỏi liên tục.
Ông Đỗ Hữu Chức cho hay, bé gái là con thứ ba, có hai chị gái 8 và 6 tuổi.
Bố mẹ sau hơn 10 năm chung sống đã đường ai nấy đi.
Từ đầu năm 2021, bé ở cùng bố và ông nội tại thôn 2, xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất.
Đến khoảng tháng 5 năm 2021, từ đó đến nay bé sống lang bạc cùng mẹ và ai nữa mọi người đều không hay biết.
Nhưng 3 tháng gần đây, gia đình phát hiện.
Bé phải nhập viện đến 4 lần do vết thương ở mũi, nuốt ba đinh vít, gãy tay và ngộ độc thuốc trừ sâu.
Trong đó lần nặng nhất liên quan đến thuốc sâu khiến bé hôn mê, nằm viện nhiều ngày.
Gia đình ông Chức không rõ cháu gái 3 tuổi bị bạo hành hay là tự chơi đùa dẫn đến thương tích.
Không bằng lòng với những gì xảy ra với cháu nội, nhưng ông Chức không báo công an vì muốn dĩ hòa vi quý.
và chỉ căn dặn mẹ bé phải cẩn thận chăm lo cho con nhiều hơn.
Gần nhất, bé khóc và muốn về cùng, nhưng tôi không còn cách nào khác bởi cháu đang sống hợp pháp cùng với mẹ, ông nói.
Vào tối 17 tháng 1, ông Chức nhận được thông báo cháu nhập viện bên Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất.
Trong tình trạng nhiều đinh găm ở đầu.
Bé sau đó được chuyển lên tuyến trên cấp cứu, quyết tìm ra công bằng cho cháu.
Ông trình báo sự việc khắp nơi từ công an xã, ủy ban nhân dân xã, công an huyện.
Theo hướng dẫn của công an xã, tôi gọi điện lên tổng đài bảo vệ trẻ em 111.
Thông tin sau đó được chuyển đến nhà chức trách địa phương, khiến công an vào cuộc nhanh hơn.
Ông Chức nói và cho hay không đoán được nguyên nhân dẫn đến thương tích của cháu gái.
Vào chiều ngày 18 tháng 1, ông đã làm việc với công an Thạch Thất và mong sớm có lời giải rõ ràng về việc này.
Mà tôi nhận được cháu nó đâm đinh vào đầu như thế này là nói thật các anh là tôi không còn một cái tinh thần nào về mẹ nó nữa, mà tôi cương quyết phải làm cho mẹ nó để sáng tỏ ra vụ này. Cái này bây giờ tôi mong muốn thứ nhất là cháu tôi không mất mà cháu tôi phải sống lại để làm người.
Còn riêng cái việc này thực hư là tôi yêu cầu pháp luật phải làm cho sáng tỏ.
Chia sẻ với chúng tôi, anh Đỗ Hữu Chung, bố của bé buồn bã cho hay, lúc này bản thân anh đang rất bối rối, không thể nói được gì.
Mọi vấn đề liên quan đến cháu bé đều nhờ gia đình của mình đứng ra giải quyết.
Theo anh Trung, vào hồi tháng 2 vừa qua, sau khi ly hôn với vợ, anh Trung nuôi hai đứa, còn bé 3 tuổi được mẹ đưa đi theo.
Kể từ thời gian đó, vợ chồng không một lần nào trở lại.
Bé gái sinh sống với mẹ như thế nào, sống với ai thì anh Trung không được biết.
Khi được hỏi về việc có biết được vợ cũ thuê mướn nhà cùng người tình gần đây không, anh Trung cho hay: "Tôi không biết, biết để làm gì."
Ngoài ra khi được hỏi về tên vợ cũ, anh Trung cho biết vợ em tên là Nguyễn Thị Luyến, sinh năm 1995, còn bạn trai vợ thì anh không biết.
Sau khi ly hôn bỏ đi có ngó ngàng gì đâu.
Trước câu hỏi, bé gái thường xuyên gặp vấn đề về sức khỏe anh có nắm được không? Anh Trung tường tận nói, cái này thì tôi nắm rõ vì tôi gặp trực tiếp rồi.
Anh Trung nói, gia đình chỉ nhận được thông báo về cháu bé nhập viện từ hôm qua, nghe tin này tôi đau buồn nhưng không biết làm thế nào.
Chỉ thông qua cuộc hội thoại ngắn có thể thấy một ông bố dù chẳng giàu sang, chẳng thông minh nhanh nhạy như những người khác.
Nhưng khi nhắc đến con, đôi mắt của người bố này sáng rực lên như hy vọng.
Có phép màu sẽ đến với con.
Người bố bằng xương bằng thịt này tuy nghèo về vật chất, nhưng sâu thẳm trong anh là đã cho thấy anh yêu con và mong muốn bảo vệ con đến nhường nào.
Dù vợ cũ có dứt tình ra đi, nhưng chưa một lời nào anh xưng với vợ là nó.
Một điều vợ em, hai điều vợ em.
Dù thế nào thì có lẽ sự đau đớn và xót xa lúc này anh Chung cũng biết một phần cũng do khiến cuộc hôn nhân đổ vỡ.
Bác dâu bé gái bị đinh.
Lên đầu tiết lộ, mẹ em đang có bầu với nhân tình.
Không chỉ bố cháu bé xót thương mà ngay cả người bác dâu không huyết thống cũng xót xa cho hoàn cảnh của bé.
Được biết nạn nhân ở trọ cùng với mẹ, còn hai chị lớn ở cùng bố.
Ngoài ra, một thông tin gây sốc được chính bác dâu của bé tiết lộ là mẹ em đang sống cùng nhân tình của mẹ.
Thêm nữa, người phụ nữ này đang có bầu với người đàn ông này.
Vụ việc bé DNA, 3 tuổi trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, Hà Nội, bị.
Chín chiếc đinh găm vào đầu, nghi do bị bạo hành đã khiến cho dư luận không khỏi xôn xao.
Liên quan đến vụ việc, theo thông tin mới nhất từ gia đình, hiện tình trạng cháu đang rất nguy kịch.
Các bác sĩ khoa hồi sức cấp cứu nhi, Bệnh viện Đa khoa Sanpon vẫn đang tích cực điều trị cho bé.
Hiện người thân cháu bé đang có mặt tại bệnh viện Sanpon để phối hợp cùng cơ quan chức năng làm rõ nguyên nhân.
Tất cả đều đang rất lo lắng cho tình trạng của bé gái.
Có mặt tại bệnh viện, chị Nguyễn Thanh Huyền Anh, 32 tuổi, bác dâu của cháu Ngọc A.
Tỏ ra vô cùng đau xót, lo lắng cho bệnh tình của cháu gái.
Chị Huyền Anh cho hay, cháu Ngọc A là con út trong gia đình có ba chị em gái.
Cách đây nửa năm, bố mẹ bé A ly hôn nên cháu gái mình phải sống cùng mẹ, hai người con đầu sống cùng người chồng.
Sau khi ly hôn, bé A về sống chung với mẹ nhưng từ đây bé liên tục xảy ra chuyện.
Gia đình đã nhiều lần không muốn làm lớn chuyện vì muốn để mẹ cháu về cùng chồng, nuôi dạy các con.
Nên người để các cháu không chịu cảnh thiếu thốn tình cảm của bố mẹ, nên mọi người không truy vấn sâu những việc này.
Tuy nhiên, hết lần này đến lần khác, cháu A liên tục xảy ra chuyện.
Lần đầu cháu bị dị vật trong mũi nhưng mẹ cháu cứ bảo là cháu bị bệnh lý.
Lần thứ hai tôi đang ở nhà, nhận được tin cháu bị ngộ độc, được chuyển lên bệnh viện Thạch Thất.
Nhưng do quá nặng, cháu được chuyển lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Đặc biệt, thời điểm cháu được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất để cấp cứu.
Có một người đàn ông đi cùng chở cháu bé và mẹ cháu.
Thậm chí mẹ cháu còn làm rơi cả cháu bé trong quá trình đưa con đi cấp cứu.
Chị Huyền Anh cho biết, hoàn cảnh gia đình vợ chồng em trai tuy khá khó khăn.
Nhưng gia đình bên nội luôn hỗ trợ để hai vợ chồng nuôi con.
Gia đình đã rất nhiều lần khuyên can mẹ cháu về với bố để nuôi dạy con cái.
Chính vì thương các cháu nên gia đình thường xuyên vun đắp để người em dâu quay trở về gia đình nhưng không thành.
Gia đình đã nhiều lần khuyên bảo mẹ cháu về nuôi dạy con cái, nhưng mẹ cháu quyết tâm theo nhân tình.
Hiện tại mẹ cháu còn đang mang thai con của nhân tình.
Chị Huyền Anh cho biết thêm.
Con anh, con em, con chúng ta, đó chính là câu chuyện và cũng là bi kịch của nhiều gia đình.
Qua sự việc thế này, chúng tôi mong rằng cơ quan chức năng sẽ sớm làm sáng tỏ vụ việc, lấy lại công bằng cho cháu tôi.
Lần nào con bé nhập viện, tôi nghe tin tôi cũng học tốc chạy tới, nãy còn ngã đau cả tay.
Dù việc cháu tôi thương tích chưa được làm sáng tỏ, nhưng đừng bạo hành cháu.
Sáng tôi nhắn tin cho mẹ cháu bảo nếu không nuôi được con thì trả về đây, đừng hành hạ cháu.
Nghe xong mẹ cháu cãi, bảo nghĩ gì mà hành hạ con em.
Nhưng chứng kiến cháu hết việc này tới chuyện kia rất khác thường, chị Huyền Anh đặt nghi vấn.
Chỉ trong vòng vài tháng gần đây, bé A đã phải nhập viện tới 4 lần.
Vì những nguyên nhân ít ai có thể ngờ tới.
Cụ thể lần đầu cháu bị dị vật ở mũi phải vào Bệnh viện Nhi Trung ương điều trị.
Lần thứ hai cháu bị ngộ độc thuốc sâu, phải đưa vào bệnh viện đa khoa huyện Thạch Thất.
Sau đó đưa lên Bệnh viện Nhi Trung ương.
Lần thứ ba chỉ cách đây khoảng một tháng. Cháu được phát hiện có ba cái đinh trong đường tiêu hóa.
Và lần này thì tới 9 vật thể giống đinh găm vào hộp sọ.
Trước đó, theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội cho biết.
Ngày 17 tháng 1, khoa cấp cứu của bệnh viện tiếp nhận một bệnh nhi 3 tuổi.
Trú tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất, nhập viện trong tình trạng hôn mê và co giật.
Những tin tức mới nhất liên quan đến bé gái sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và chúng ta hãy cùng hy vọng và cầu nguyện cho phép màu sẽ đến với em.